Ngay khi có kết quả xét nghiệm của ca bệnh thứ hai mắc covid mười chín trong cộng đồng tại Đà Nẵng.
Đoàn công tác Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã phối hợp cùng địa phương khẩn trương tiến hành phòng chống dịch.
Và ngay trong sáng nay, ngày 26 tháng 7, đã diễn ra buổi tập huấn hướng dẫn quy trình.
Thực hiện truy vết người tiếp xúc với bệnh nhân số 416 và 417.
Cán bộ y tế các quận có ca bệnh dương tính với SARS-CoV-2 đang khẩn trương tiến hành truy vết sớm.
Trường hợp tiếp xúc để tránh bỏ sót đối tượng F1, F2.
Cùng với đó tiến hành xác định đối tượng tiếp xúc gần nhất với bệnh nhân để không bỏ sót lịch sử dịch tễ của người tiếp xúc.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cũng lưu ý cần điều tra truy vết người tiếp xúc vòng 1 trước trong thời gian sớm nhất.
Việc truy vết người tiếp xúc vòng 2 có thể được thực hiện đồng thời.